Mộc bản Triều Nguyễn là khối tài liệu đặc biệt quý hiếm đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức Thế giới năm 2000.
Thời gian qua, khối tư liệu này đã được cơ quan chuyên môn giới thiệu đến công chúng bằng nhiều hình thức.
Ngày hôm nay, lần đầu tiên sự kiện văn hóa giáo dục di sản với học đường được Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước tổ chức tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thu hút hơn 2.000 học sinh và giáo viên tham dự.
Để tôn vinh và lan tỏa di sản tư liệu thế giới theo hình thức đưa di sản vào trường học, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước và tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức triển lãm lưu động giá trị di sản này.
Tại một số trường học trên địa bàn thành phố Đà Lạt với phương thức tiếp cận mới dựa trên nền tảng công nghệ thực tế ảo.
Sự kiện di sản với học đường là sự kiện khởi đầu, mở ra cơ hội giúp thầy cô và học sinh được tiếp cận những giá trị di sản.
Góp phần nâng cao kiến thức lịch sử văn hóa Việt Nam trong thời kỳ hội nhập văn hóa.
Đây sẽ là một trong những cái điểm nhấn trong cái quá trình phát huy giá trị tài liệu lưu trữ, đưa tài liệu lưu trữ đến trực tiếp với phục vụ cho độc giả.
Phục vụ cho những nhà nghiên cứu và quan trọng nhất là phục vụ cho các cái công dân tương lai, cái chủ nhân tương lai của đất nước.
Em cũng rất là được trân trọng khi đã có sự kiện này xảy ra đây.
Nó giúp em mở.
Mở rộng về kiến thức về lịch sử của dân tộc và nó cũng giúp cho nhiều học sinh ở trường em hiểu được giá trị văn hóa và giá trị về tinh thần của lịch sử của Việt Nam chúng ta.
Sự kiện đã giới thiệu công nghệ trưng bày ảo 360, ra mắt tên miền mộc bản.vn, triển lãm quốc hiệu nước ta qua mộc bản Triều Nguyễn, Đà Lạt Lâm Đồng xưa và nay.
Trưng bày những mô hình hình ảnh nhân vật trong triển lãm công nghệ.
Và trong những bộ phim lịch sử, tạo sự tương tác gần gũi và có sức lan tỏa tới học sinh.
Mộc bản là những tài liệu khắc ngược chữ Hán Nôm trên gỗ để in ra thành sách, được dùng phổ biến trong thời kỳ phong kiến ở nước ta, đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới vào năm 2009.
Khối tư liệu này đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 đóng tại thành phố Đà Lạt.
Sự kiện này đã góp thêm một hình thức lan tỏa các giá trị di sản do cha ông ta để lại cho thế hệ hôm nay và mai sau.